Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục phiên tòa xét xử Trương Châu Hữu Danh và đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân.